Được phóng viên chúng tôi cập nhật vào lúc 9 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Và mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ nhóm côn đồ dùng hung khí.
Tấn công anh Lê Văn Trung là chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Định Liên.
Huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vào 16 h chiều ngày 5 tháng 4.
Công an huyện Yên Định đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và truy bắt được 4 đối tượng gây án.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Vượng, Phạm Văn Côn, Lê Đức Vinh và Phạm Anh Quân.
Đây đều là những đối tượng hình sự cộng cán có nhiều tiền án tiền sự.
Trong đó Nguyễn Văn Vượng là đối tượng cầm đầu, có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Định xác định nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên.
Là do anh Trung không chấp thuận để Nguyễn Văn Vượng có hợp đồng vận tải đất đá.
Vào các công trình san lấp mặt bằng xây dựng của xã Định Liên.
Nên Vượng đã chỉ đạo đàn em tấn công anh Trung để dằn mặt.
Hiện công an huyện Yên Định đã tạm giữ hình sự đối với bốn đối tượng nói trên.
Một xe ô tô và thu giữ một cây kiếm dài 95 cm, hai con dao, một gậy ba khúc, đồng thời sẽ mở rộng vụ án.
Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Nguyễn Vũ Thanh Tú, sinh năm 1996.
Và Thạch Trung Phúc Hào sinh năm 1997 cùng chú tại quận 1 đã bị công an tp Hồ Chí Minh tạm giữ để điều tra.
Trước đó vào đêm ngày 7 tháng 4, cơ quan công an phát hiện Tú là đối tượng nghi vấn trong một vụ cướp giật tài sản.
Nên đã tiến hành đưa về trụ sở để làm rõ.
Tại đây, Tú khai nhận vào dạng sáng ngày 26 tháng 3 đã cùng với Hào giật túi xách của một người đàn ông.
Tại ngã sáu Phù Đồng, quận một.
Cả hai sau đó chia đôi tài sản cướp được gồm một điện thoại iPhone X, 6 triệu đồng tiền mặt và 2.000 đô la Mỹ.
Riêng chiếc điện thoại Vertu màu vàng có trị giá là hơn 9.000 usd.
Đối tượng Hào đem ra một cửa hàng.
Để bán. Do không biết giá trị thật nên Hào chỉ bán điện thoại này với giá 500.000 đồng.
Từ lời khai của Tú, cơ quan công an sau đó đã bắt giữ Hào.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận nghiện ma túy nên đi cướp để kiếm tiền tiêu xài.
Riêng đối tượng Hào đã có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Còn tại tỉnh Bình Dương, công an thành phố Thủ Dầu Một cũng vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Tấn Thanh.
Trú tại Đồng Nai để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 8 tháng 4, anh Trà Đức Nhân điều khiển xe máy hiệu Sirius đến quán cà phê Hương Tre.
Thuộc khu phố 2, phường Hiệp An để uống nước.
Khi anh Nhân vừa dựng xe trước quán thì bất ngờ đối tượng Thanh lao tới.
Đẩy xe ra ngoài đường nổ máy tẩu thoát.
Lúc này lực lượng công an phường Hiệp An đang tuần tra làm nhiệm vụ trên đường đại lộ Bình Dương.
Nhận được tin báo đã triển khai lực lượng chốt chặn.
Phối hợp cùng với người dân bắt giữ đối tượng Thanh cùng với tăng vật.
Thưa quý vị, vào chiều qua mùng 9 tháng 4, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 94 đối tượng.
Do Nguyễn Mạnh Hùng, tức Hùng Sida, sinh năm 1984 cầm đầu.
Để điều tra mở rộng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, từ cuối năm 2018 đến nay.
Hùng cùng với đồng bọn tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn thua bằng tiền.
Phần lớn địa điểm đánh bạc được tổ chức.
Trong các khu vườn điều thuộc huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm.
Trung bình mỗi ngày sòng bạc thu hút khoảng 200 đối tượng.
Có ngày lên đến 300 đối tượng tham gia.
Với số tiền đặt cọc cược từ 100.000 đồng đến 10 triệu đồng một ván.
Vào ngày 31 tháng 3, khi 200 con bạc đang sát phạt nhau tại lán bạt.
Thuộc thôn 76 xã Hà Bầu, huyện Đắk Đoa thì bị lực lượng công an triệt phá.
Vật chứng thu giữ hơn 450 triệu đồng, hàng chục ô tô các loại.
Điện thoại di động và nhiều tài liệu chứng cứ khác có liên quan.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang truy bắt một số đồng bọn của Hùng Sida đã tẩu thoát.
Đồng thời đề nghị các đối tượng còn lại sớm ra cơ quan công an đầu thú.
Để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm qua, cơ quan công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã quyết định khởi tố vụ án vi phạm về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo điều 232 Bộ luật hình sự.
Đối với vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Trước đó, đoàn liên ngành điều tra vụ phá rừng ở Vũng Lõi.
Di sản vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, kiểm tra hiện trạng rừng.
Phát hiện tại tiểu khu 649 và 650 thuộc xã Thượng Trạch.
Có hàng chục cây gỗ bị khai thác trái phép với tổng khối lượng hơn 100 mét khối.
Trong đó có 45 cây gỗ mun và 21 cây còn lại là gỗ táu, châm, bài lài.
Mở rộng kiểm tra tại địa bàn dân cư ở xã Thượng Trạch.
Tiếp tục phát hiện và thu giữ tại nhà ông Mai Văn Dinh, 42.
Phách gỗ các loại với khối lượng 1,4 mét khối.
Trong đó có 0,9 mét khối là gỗ mun nghi là tăng vật của vụ phá rừng.
Điều đáng nói là điểm rừng bị lâm tặc khai thác chỉ nằm cách đồn biên phòng Cồn Roàng.
Thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình chừng 3 km.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án nữ sinh Cao Mỹ Duyên đi giao gà.
Bị sát hại ở tỉnh Điện Biên. Vừa qua trên mạng xã hội cũng như một số tờ báo thông tin.
Về việc mẹ của nạn nhân nợ đối tượng Vì Văn Toán một số tiền lớn.
Do đó, đối tượng Vì Văn Toán đã thuê bắt cóc nạn nhân để gây sức ép buộc gia đình phải trả nợ.
Tuy nhiên thì vào chiều ngày 9 tháng 4, cơ quan công an tỉnh Điện Biên cho biết.
Không có căn cứ về việc gia đình nạn nhân nợ tiền kẻ chủ mưu.
Như một số tờ báo và mạng xã hội đã đưa tin.
Thượng tá Dương Quốc Hoàn, trưởng phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Điện Biên cho biết, qua nắm tình hình.
Trên các trang mạng xã hội đăng một số thông tin là mẹ nạn nhân.
Bà Trần Thị Hiền nợ nhóm đối tượng này một số tiền lớn.
Trên cơ sở kết quả điều tra, đến thời điểm hiện tại thì không có căn cứ nào.
Để xác định việc bà Trần Thị Hiền nợ tiền nhóm đối tượng này.
Cơ quan cảnh sát điều tra vẫn đang tiếp tục làm rõ vụ án này.
Để đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh và những diễn biến tiếp theo.
Của các vụ việc.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị trong bản tin 113 online.
Còn bây giờ thì mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.